Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải đã đến dự lễ kỷ niệm 90 năm thành lập trường tiểu học Thăng Long Hà Nội.
Trải qua 90 năm đồng hành cùng thủ đô và đất nước, trường tiểu học Thăng Long đã viết nên lịch sử của riêng mình.
Lịch sử của một ngôi trường kiên trung trong sự nghiệp chồng người.
Nhiều nhà giáo của trường trước cách mạng tháng 8 sau này đã trở thành những nhà cách mạng, nhà văn hóa, cán bộ lãnh đạo có tên tuổi.
Như Đặng Thái Mai, Hoàng Minh Giám, Võ Nguyên Giáp, Phan Thanh, Bùi Kỳ.
Kế thừa truyền thống đó, các thế hệ giáo viên của trường luôn đoàn kết, tâm huyết, không ngừng nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Phát biểu tại buổi lễ, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải tin tưởng đội ngũ giáo viên trường Tiểu học Thăng Long.
Sẽ tiếp tục ngọn lửa nhiệt huyết với sự nghiệp giáo dục, không ngừng đổi mới sáng tạo trong dạy học.
Các em học sinh phấn đấu đạt danh hiệu cháu ngoan Bác Hồ để trở thành chủ nhân tương lai của thủ đô và đất nước.